Những đường phố như được trang hoàng cờ hoa lộng lẫy khiến cho du khách cũng như người dân được sống lại trong không khí của những ngày thu Cách mạng tháng 8.
Hà Nội những ngày này đang thay đổi một diện mạo mới để đón chào đại lễ 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Hòa chung không khí ấy, ông Nguyễn Hữu Vượng ở Cát Linh, Hà Nội cũng đã chủ động làm những việc nhỏ như thế này để góp phần tạo nên hình ảnh đẹp của thủ đô.
hòa chung không khí ấy ông nguyễn hữu vượng ở cát linh hà nội cũng đã chủ động làm những việc nhỏ như thế này để góp phần tạo nên hình ảnh đẹp của thủ đô
Khu vực bờ hồ Hoàn Kiếm, một trong những điểm diễn ra nhiều sự kiện lớn của thủ đô.
Những ngày này, các công nhân của công ty công viên cây xanh Hà Nội đang gấp rút chuẩn bị những công đoạn cuối cùng để hoàn thành công việc.
Cho kịp ngày diễn ra đại lễ. Nhân kỷ niệm 70 năm Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Cách mạng tháng 8 thì thay mặt công ty với cả các chị em trong tổ cũng đã góp sức hết mình vì công việc để hoàn thành tốt cái công việc của góp sức cho xây dựng thủ đô xanh sạch đẹp.
Bên cạnh đó, hệ thống điện trang trí ánh sáng cũng đang được gấp rút hoàn thành.
Việc đầu tư hệ thống chiếu sáng đã góp phần quan trọng vào sự thành công của đại lễ.
Cái thời gian vừa rồi thì tập trung toàn bộ nhân lực, vật lực cũng như là tất cả trang thiết bị cũng như để cho cái ngày đại lễ thì anh em đã làm cả ngày và tăng ca cả đêm. Và đến thời điểm hiện tại thì khối lượng công việc của trang trí xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm là của công ty chúng tôi.
Tuyến phố Điện Biên Phủ, các địa danh nổi tiếng của Hà Nội đã được thu nhỏ qua các mô hình như thế này.
Đặc biệt, mỗi chiếc xe điện sẽ như là một biểu tượng du lịch mang thông điệp tuyên truyền cho sự kiện lịch sử này.
Với những công trình biểu tượng thể hiện sự đầu tư công phu, Hà Nội đã sẵn sàng chào đón hàng loạt sự kiện chính trị, xã hội, văn hóa của thủ đô.
Trong sự kiện trọng đại này.